Thưa quý vị và các đồng chí, theo quy định tại Điều 468 Bộ Luật Dân sự năm 2015.
Trong các trường hợp vay mượn tiền, lãi suất theo thỏa thuận không vượt quá 20.
Tất cả những trường hợp cho vay với lãi suất cao hơn mức này đều vi phạm pháp luật.
Thế nhưng tín dụng đen, trong đó có hoạt động cho vay nặng lãi mà mức lãi suất thường cao gấp 3 đến 4 lần.
Thậm chí là gấp hàng chục lần quy định đang bùng phát tại nhiều địa phương, đặc biệt là các vùng nông thôn.
Những khoản lãi suất trên trời đã khiến cho người vay không có khả năng chi trả.
Khiến cho bao nhiêu người dân phải điêu đứng kiệt quệ.
Trước tình hình đó, lực lượng công an trên cả nước đã quyết tâm đấu tranh, đẩy mạnh phòng ngừa.
Và tăng cường quản lý chặt chẽ ngay từ cơ sở để có thể giảm lùi các loại tội phạm này.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV tại tỉnh Bình Định.
Uy hiếp tinh thần, đe dọa thân nhân, gia đình con nợ phải có trách nhiệm trả thay số nợ cùng với lãi suất cắt cổ.
Đây là những gì.
Mà người đàn ông này kể về các đối tượng tín dụng đen hành xử theo kiểu giang hồ khi ông không trả lãi đúng hẹn.
Hơn 2 tháng trước, ông có vay nóng 50 triệu đồng.
Thế nhưng vài ngày trước, chủ nợ đã thông báo khoản nợ của ông đã lên tới hơn 100 triệu đồng.
Nó cho vay hình thức là mình cầm giấy chứng minh lên với hộ khẩu gia đình.
Rồi xong là mình vay bao nhiêu là làm thủ tục rất nhanh.
Đúng 10 ngày mình lên mình trả chứ mà coi như khoảng.
Chậm một ngày qua ngày mùng 1 là đối tượng hem là xuống nhà.
Em bắt bớ đánh đập vậy mình lo có không có mình chạy mượn anh em bà con mình trả.
Còn đây là nhiều tài liệu, tang vật, kể cả hung khí liên quan đến việc cho vay.
Kiểm tra hệ thống sổ sách từ ngày 11 tháng 11 năm 2018 đến ngày 7 tháng 1.
Cho thấy nhóm đối tượng do Nguyễn Mạnh Hiếu tại huyện Tuy Phước cầm đầu.
Đã cho vay 470 lượt với tổng.
Số tiền gần 7 tỷ đồng.
Tất cả đều rất nhanh gọn, không cần thế chấp.
Chỉ cần cung cấp một số giấy tờ tùy thân đơn giản là có thể cầm tiền.
Theo cơ quan chức năng, các đối tượng hoạt động tín dụng đen đều núp bóng dưới nhiều hình thức tinh vi.
Đặc biệt là lợi dụng sự thiếu hiểu biết, nhẹ dạ cả tin của người dân nghèo vùng nông thôn.
Thủ đoạn của số đối tượng này thì ở ngoài Bắc vào thuê nhà ở trên địa bàn thị trấn Tuy Phước.
Treo bảng hiệu, dán tờ rơi ở nhiều nơi. Các tờ rơi là có ghi số điện thoại.
Khi người vay mà người ta cần tiền thì người ta liên hệ số điện thoại để đến cái nhà các đối tượng này cho thuê.
Theo thống kê hiện tại, toàn tỉnh Bình Định có gần 300 cơ sở kinh doanh dịch vụ tài chính.
Hiện nay, trước sự tấn công mạnh của lực lượng chức năng.
thì diễn biến rất là nhanh
Hoạt động của tội phạm tín dụng đen, nhiều cơ sở đã tạm ngừng hoạt động.
Tuy nhiên, qua công tác đấu tranh, có thể thấy rõ nhiều ổ nhóm tìm cách rút vào hoạt động bí mật và ẩn mình dưới những vỏ bọc tinh vi hơn.
Chúng tôi sẽ tổ chức điều tra cơ bản, theo dõi, nắm bắt những tổ chức, những cá nhân cho vay lớn.
Và chúng tôi sẽ tập trung vào các cái nhóm đối tượng cũng như các cái tổ chức và cho vay lớn, phối hợp với địa phương để triệt xóa các nhóm này.
Và đối với những cái tổ chức cá nhân mà cho vay nhỏ lẻ hoặc là bộc phát thì chúng tôi cùng với địa phương để làm sao nắm bắt, xử lý cho được số đối tượng này để cho họ cam kết cam đoan không tiếp tục thực hiện cái hành vi cho vay lãi nặng.
Không để tội phạm tín dụng đen lộng hành là quyết tâm của lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Về phía người dân, cần chủ động, tỉnh táo trước những lời mời gọi vay tiền với lãi suất thấp, thủ tục đơn giản.
Bởi thực chất, đây chính là những cái bẫy vô hình.
Mà người vay sẽ trở thành nạn nhân của các đối tượng tín dụng đen.